Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang nghiên cứu nhiều giải pháp giảm ùn tắc giao thông.
Trong đó đáng chú ý là đề xuất mở bến xe sau 0 giờ, giảm tải lưu lượng xe lưu thông ban ngày nhằm tránh tình trạng ùn tắc xảy ra.
Việc bổ sung các tuyến xe khách chạy ban đêm dự kiến sẽ giảm ùn tắc, thuận lợi cho công tác tổ chức giao thông của thành phố vào các khung giờ ban ngày.
Khai thác hiệu quả công suất hoạt động của các bến xe và cuối cùng là tiết kiệm thời gian di chuyển cho hành khách.
Sở Giao thông Vận tải đang chủ động rà soát lại các quy hoạch luồng tuyến, từ đó đưa ra danh mục tuyến nhằm kêu gọi doanh nghiệp tham gia đầu tư, hoạt động các tuyến xe khách chạy ban đêm.
Cùng với công khai danh mục luồng tuyến, thành phố sẽ nghiên cứu cho phép các tuyến chạy đêm được đi vào các đoạn tuyến đường ngắn nhất nhằm tiết kiệm thời gian di chuyển cho hành khách và giảm chi phí cho doanh nghiệp vận tải.